Với vai trò là trung tâm và bộ não của đô thị thông minh, là nơi tổng hợp, khai thác tất cả các nguồn thông tin, dữ liệu trong thời gian thực.
Với các công cụ hỗ trợ ra quyết định tối ưu, qua đó giúp lãnh đạo thành phố điều hành, xử lý các tình huống, quy hoạch và định hướng phát triển của thành phố.
Đây sẽ là nội dung chính chúng tôi đề cập trong chương trình tuần này.
Phần tiếp theo như thường lệ sẽ là một công nghệ thông minh. Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Qua 2 năm thực hiện đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh, diện mạo đô thị thông minh đã hình thành ngày càng rõ nét.
Kho dữ liệu dùng chung giai đoạn 1 đã đi vào hoạt động trên cơ sở tích hợp các dữ liệu hiện có của các sở ngành.
Cũng như cơ sở dữ liệu văn bản điện tử, một cửa điện tử phục vụ giải quyết khiếu nại tố cáo.
Cùng đó là đường dây nóng, đăng ký doanh nghiệp, đầu tư nước ngoài.
Dự án đầu tư công, địa chính, cơ sở khám chữa bệnh, chứng chỉ hành nghề y, cơ sở giáo dục, dịch vụ giáo dục.
Cổng dữ liệu của thành phố data.hochiminhcity.gov.vn là nơi khai thác tập trung kho dữ liệu dùng chung.
Phục vụ cho nhu cầu kết nối, chia sẻ, khai thác dữ liệu của các cơ quan nhà nước.
Gắn với cơ sở dữ liệu này là quy chế sử dụng dữ liệu là rất quan trọng.
Chúng ta biết dữ liệu là tài nguyên, vừa có thể làm kinh doanh.
Nhưng cũng vừa có thể là nó không cẩn thận là phá hoại.
Nếu chúng ta không biết bảo vệ dữ liệu phù hợp với người ngoài.
Có thể lợi dụng phá hoại mình chứ không phải không đâu.
Cho nên xây dựng cơ sở dữ liệu là rất quan trọng.
Nhưng phải có quy chế sử dụng dữ liệu cái này theo phân cấp cái này.
Hiện nay, tại thành phố Hồ Chí Minh, bất cứ người dân nào khi muốn cập nhật thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19, chỉ cần gõ vào địa chỉ.
Hạ tầng đô thị.thànhphốhồchiminh.gov.vn.
/ncov. Đồng thời, tại địa chỉ này cũng cung cấp đầy đủ thông tin.
Địa chỉ các chợ, siêu thị, trạm cấp cứu, điểm bán khẩu trang.
Trong giai đoạn mà cao điểm phòng chống dịch, đặc biệt là giai đoạn từ ngày 1 tháng 4.
Khi mà cả nước bắt đầu cách ly xã hội thì Ủy ban nhân dân thành phố có chỉ đạo.
Sở Thông tin Truyền thông phối hợp với một số sở ngành, một số đơn vị.
Là chuyển đổi trung tâm điều hành thành trung tâm chỉ huy phòng chống dịch.
Việc này sẽ là một cái kênh để hỗ trợ cho người nước ngoài tốt nhất trên địa bàn thành phố.
Tại vì họ sẽ không biết được là khi mà họ cần hỗ trợ thông tin thì họ cần liên hệ số nào.
Và khi mà có được cái trung tâm chỉ huy phòng chống dịch, nhất là qua cái đầu số 112 nhánh số 3.
Thì là tổng đài cũng tiếp nhận được rất là nhiều cái câu hỏi hoặc là các cái yêu cầu.
Từ người nước ngoài sinh sống trên địa bàn và tôi nghĩ đây là một tín hiệu tốt.
Có nghĩa là không chỉ là người dân thành phố, người dân Việt Nam biết được đến.
Tổng đài của Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch mà cả các bạn nước ngoài.
Sinh sống trên địa bàn thành phố cũng biết đến chúng tôi để có thể nhờ hỗ trợ khi cần thiết.
Còn đây là tổng đài 1022 của thành phố.
Hệ thống tiếp nhận thông tin sự cố hạ tầng kỹ thuật được Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chỉ đạo thực hiện và giao Sở Thông tin Truyền thông làm đơn vị chủ trì.
Cùng 84 đơn vị sở ngành, Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện và các đơn vị quản lý sở hữu.
Duy tu hạ tầng, tham gia giải quyết xử lý các sự cố.
Do người dân phản ánh.
Hệ thống gồm 6 kênh tiếp nhận phản ánh: gọi điện thoại, nhắn tin, gửi email, website, Facebook.
Và ứng dụng trên điện thoại.
Đặc biệt, cổng 1022 đã mở rộng cho 24 quận huyện, đáp ứng nhu cầu đông đảo của người dân.
Đã giúp lãnh đạo tăng cường sự hợp tác với người dân, giúp phản ứng, khắc phục nhanh.
Với các tình huống, sự cố mà người dân đang đối diện.
Giảm thiểu được rất nhiều thiệt hại cho người dân và xã hội.
Hệ thống là để cho người dân có thể cung cấp các thông tin về những tình huống không khẩn cấp.
Ví dụ tôi nói như sự cố hạ tầng kỹ thuật đô thị, an ninh, những vấn đề về an ninh đô thị.
Những vấn đề về những lĩnh vực mà có thể liên quan đến cái cuộc sống hàng ngày của người dân.
Hoặc người dân có thể góp ý, hiến kế cho về việc mà xây dựng chính quyền.
Hiện nay, với hơn 1.000 camera được kết nối.
Tích hợp dữ liệu về trung tâm.
Trong đó có thể phân tích nâng cao dữ liệu cùng lúc 50 camera nhằm nhận diện khuôn mặt.
Nhận dạng loại phương tiện, phát hiện đám đông, các sự cố về giao thông, an ninh trật tự.
Các ngành, lĩnh vực đã từng bước tiếp cận đô thị thông minh với một số kết quả cụ thể.
Khi nói về trung tâm điều hành thì chúng ta thấy có những cái tình huống bình thường.
Ví dụ như lãnh đạo thành phố phải có tổng hợp các cái thông tin từ các cái hoạt động kinh tế xã hội.
Giao thông, an ninh trật tự trên địa bàn.
Còn có những tình huống khẩn cấp về mất an ninh trật tự lớn.
Tình huống thiên tai địch họa hoặc những tình huống khẩn cấp khác thì cần phải có cái trung tâm chỉ huy.
Thì ở đây cái trung tâm điều hành đô thị thông minh thì nó thực hiện cả hai chức năng là hỗ trợ ra quyết định điều hành cho lãnh đạo.
Và cũng như là hỗ trợ công tác chỉ huy các tình huống khẩn cấp.
Việc chia sẻ dữ liệu thông qua kết nối camera từ nhiều lĩnh vực khác nhau về trung tâm điều hành.
Đã giúp giảm được chi phí đầu tư vận hành.
Điều cốt lõi của đô thị thông minh chính là công tác quản lý thông minh.
Với đầy đủ dữ liệu, công cụ kênh tương tác thì công tác điều hành, ra quyết định của lãnh đạo sẽ thông minh hơn.
Khi đã quản lý thông minh thì người dân sẽ được chăm sóc tốt hơn, được cung cấp các công cụ, phương tiện thông minh.
Chẳng hạn như các app về giao thông, giáo dục, y tế, cổng 1022 để thụ hưởng, phục vụ nhu cầu đi lại.
Vui chơi, mua sắm, học tập, khởi nghiệp, tăng thu nhập.
Khi những con người thông minh kết nối với nhau thì sẽ là một cộng đồng, một xã hội thông minh.
Một thành phố thông minh có chất lượng cuộc sống tốt hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung nhiều phương hướng và giải pháp công nghệ đột phá.
Hướng đến mục tiêu đến năm 2025, đô thị thông minh của thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thiện những nội dung ban đầu.
Theo đúng tiến độ đã đề ra.